Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Đánh dấu tròn 3 ngày không có ca mắc mới, tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta hiện nay vẫn là 268 ca.
Liên quan đến bệnh nhân số 268 ở Hà Giang, kết quả xét nghiệm 144 người tiếp xúc với bệnh nhân này đều âm tính.
Tại Hà Nội, trong 2 ngày nay đã có hơn 1.000 tiểu thương tại 5 chợ đầu mối của Hà Nội được xét nghiệm COVID-19.
Và kết quả 100% mẫu xét nghiệm đều âm tính.
Trong ngày hôm nay có thêm hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, đó là các bệnh nhân số 156 và 240.
Điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu. Hiện tại các bệnh nhân không sốt, không ho, tình trạng ổn định.
Đủ điều kiện công bố khỏi bệnh. Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Trong khi đó vào ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội có công văn thượng khẩn báo cáo về trường hợp bệnh nhân số 180.
Trú tại thôn Khôn Duy, xã Mỹ Lương, huyện Chương Mỹ, dương tính trở lại với COVID-19.
Hiện tại địa phương đã tiến hành khoanh vùng các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, theo số liệu mới nhất, tính đến ngày hôm nay.
Thế giới đã có gần 2.331.000 người nhiễm với gần 161.000 ca tử vong.
Châu Mỹ vẫn đang là điểm nóng của dịch COVID-19 khi nước Mỹ vừa ghi nhận thêm gần 2.000 ca tử vong.
Nâng tổng số trường hợp không qua khỏi do dịch bệnh nguy hiểm này lên hơn 39.000 ca.
Trong khi đó, các ca tử vong trong khu vực Mỹ Latin cũng tăng vọt.
Bộ Y tế Brazil thông báo trong vòng 24 giờ qua đã ghi nhận thêm hơn 200 ca tử vong mới.
Nâng tổng số ca tử vong tại quốc gia Nam Mỹ này lên hơn 2.300 người và số ca nhiễm vượt 36.500 trường hợp.
Cùng ngày, Bộ Y tế Mexico thông báo trong vòng 24 giờ qua.
Nước này đã ghi nhận thêm 622 ca nhiễm mới và 104.
Tử vong mới. Trái ngược với châu Mỹ, tại châu Á, tình hình dịch COVID-19 đang dần trở nên ổn định.
Khi số ca nhiễm mới và tử vong tại các nước trong khu vực ngày càng giảm.
Trong 24 giờ qua, Thái Lan đã không ghi nhận ca tử vong nào do COVID-19.
Và số ca nhiễm mới duy trì ở mức thấp hơn 32 người.
Trung Quốc hôm qua ghi nhận thêm 16 ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Trong đó có 9 ca nhiễm bệnh từ nước ngoài trở về.
Cùng với đó là.
Hàn Quốc lần đầu tiên ghi nhận số ca mắc COVID-19 dưới 10 trường hợp.
Tính đến hiện tại, tổng số ca mắc COVID-19 của Hàn Quốc là hơn 10.500.
Trường hợp. Trong khi đó tại Đức đã có hai bang đầu tiên cho việc đeo khẩu trang phòng dịch COVID-19.
Là bắt buộc khi sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Quy định trên sẽ được bắt đầu áp dụng tại các bang từ ngày 20 tháng 4.
Ngoài ra, một số thành phố ở các bang khác của Đức cũng đã yêu cầu người dân.
Đeo khẩu trang khi đi siêu thị, khi sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Và trong các tòa nhà công, phòng khám, cơ sở y tế.
Trước đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng khuyến cáo mọi người dân.
Nên đeo khẩu trang khi sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Hay khi vào các cửa hàng.
Tuy nhiên, đây chưa phải là quy định bắt buộc.
Do hiện Đức vẫn đang thiếu khẩu trang, không đủ cung cấp cho mọi người dân.
Còn thành phố Paris của Pháp đang lên kế hoạch lắp đặt các bình chứa dung dịch rửa tay.
Ở nhiều địa điểm công cộng và có thể cũng sẽ quy định bắt buộc người dân đeo khẩu trang.
Sau khi lệnh phong tỏa được dỡ bỏ.
Trong khi SARS-CoV-2 lây lan mạnh mẽ trên thế giới.
Gần như đánh sập hệ thống y tế của nhiều nước.
Kể cả những nền kinh tế phát triển hàng đầu như là Mỹ, Pháp, Anh.
Thì Việt Nam hiện ghi nhận 269 ca nhiễm bệnh.
Trong đó hơn 73% đã khỏi bệnh và không có ca tử vong nào.
Truyền thông quốc tế nhận định Việt Nam đã kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Nhờ các biện pháp cách ly quyết liệt và sự gắn kết xã hội.
Trang mạng lenta.ru của Nga mới đây đăng bài viết nhấn mạnh.
Phản ứng của Việt Nam đối với cuộc khủng hoảng dịch COVID-19.
Xứng đáng nhận được đánh giá cao từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Có đường biên giới chung với Trung Quốc, nơi đầu tiên bùng phát dịch bệnh.
Việt Nam đã sớm thành lập Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Nhanh chóng đưa ra các biện pháp đóng cửa trường học.
Hạn chế xuất nhập cảnh và cách ly toàn xã hội từ ngày 1 tháng 4.
Bài báo cũng nêu rõ thành công của Việt Nam.
Có thể được giải thích bằng sự gắn.
Kết xã hội của người dân, thể hiện ở tính kỷ luật và sự đoàn kết, tuân thủ quy định.
Trong khi đó, Nhật báo Thế giới trẻ của Đức lý giải nguyên nhân Việt Nam kiểm soát dịch thành công.
Là nhờ tiến hành cách ly nhanh chóng và áp dụng các biện pháp hạn chế kịp thời.
Dù hiện ghi nhận số ca bệnh COVID-19 thấp.
Việt Nam vẫn duy trì các quy định nghiêm ngặt để chống dịch.
Như tiếp tục đóng cửa các trường học, cửa hàng.
Ngoại trừ những nơi bán thực phẩm và đồ dùng thiết yếu phục vụ người dân.
Bên cạnh đó, việc đeo khẩu trang khi ra ngoài là bắt buộc, trường hợp vi phạm sẽ bị phạt nặng.